Bắt đầu từ sáng ngày mai 25 tháng 6, các thí sinh trên cả nước sẽ bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia với môn thi đầu tiên là ngữ văn.
Không chỉ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng với hơn 800.000 thí sinh trong cả nước, kỳ thi năm nay còn được xã hội đặc biệt quan tâm.
Sau những vụ lùm xùm trong tiêu cực nâng điểm ở một loạt các địa phương của kỳ thi năm ngoái.
Hàng loạt cá nhân đã bị khởi tố, điều tra, nhưng điều mà người dân và các thí sinh quan tâm hơn.
Chính là các giải pháp của Bộ Giáo dục và Đào tạo và các địa phương để kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 diễn ra an toàn, công bằng và chính xác.
Thưa quý vị, ngày mai gần 900.000 thí sinh trên cả nước sẽ bắt đầu ngày thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Hôm nay, ngay trước thời điểm kỳ thi chính thức diễn ra, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo thi Trung học Phổ thông Quốc gia đã có cuộc trao đổi với phóng viên Thúy Quỳnh.
Về những nỗ lực tổ.
Chức kỳ thi nghiêm túc, an toàn, bảo đảm sự công bằng và khách quan.
Sau đây mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa Thứ trưởng, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6 tới đây thì kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 sẽ chính thức diễn ra.
Và đây là kỳ thi có khá nhiều vấn đề đặt ra, nhất là sau những sai phạm nghiêm trọng ở một số địa phương trong kỳ thi năm 2000.
Vậy thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có những giải pháp gì để kỳ thi năm nay?
Diễn ra an toàn và nghiêm túc.
Nhất là chúng tôi nhận thức được ý nghĩa và tầm quan trọng của kỳ thi này.
Cho nên Bộ Giáo dục và Đào tạo đã sớm xây dựng kế hoạch, xây dựng phương án để tổ chức kỳ thi.
Theo đó đặc biệt là việc xây dựng quy chế có một số các sửa đổi điều chỉnh.
Để đảm bảo cho các cái điều kiện cho cái kỳ thi được kết quả nó tốt nhất.
Thế và hơn nữa thì Bộ cũng đã thành lập ban chỉ đạo thi sớm, tháng 4 đã thành lập ban chỉ đạo.
Và đến đầu tháng 5 thì đã ra quyết định thành lập đoàn công tác.
Đoàn kiểm tra của ban chỉ đạo đi kiểm tra 63 tỉnh thành phố. Thế và.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền, quán triệt các chủ trương, các chỉ đạo của Bộ.
Của chính phủ đến với các tỉnh thành phố thì đã được làm rất là nghiêm túc.
Nhất là cái cuộc họp và vào tháng 5, cuộc họp chính phủ tháng 5 vừa qua.
Thì Thủ tướng Chính phủ đã có kết luận rất là rõ, giao trách nhiệm cho Bộ Đào tạo xây dựng phương án.
và các địa phương và nâng cao trách nhiệm
Trách nhiệm của mình và chịu nhiệm trước Đảng, trước nhân dân về cái việc tổ chức chỉ đạo triển khai.
Cái cuộc thi này đảm bảo nghiêm túc, an toàn, đảm bảo công bằng khách quan.
Thì có thể nói là chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch triển khai.
Và với những sự điều chỉnh một số điều trong quy chế.
Và cái sự quyết tâm vào cuộc của hệ thống chính trị các tỉnh thành phố.
Thì chúng tôi tin là cái kỳ thi này sẽ có những cái sự triển khai tốt hơn.
Việc tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đã được phân cấp cho địa phương.
Nhưng mà thực tế thì ban chỉ đạo thi cấp tỉnh ở một số nơi chưa thực hiện đầy đủ vai trò chỉ đạo và tổ chức thi.
Năm 2019 thì Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ có giải pháp gì để tránh việc cục bộ?
Cũng như là địa phương hóa dẫn đến nguy cơ gian lận trong quá trình tổ chức kỳ thi.
Cái điều này thì về phía bộ cũng đã thể hiện rõ trong quy chế.
Trong quy chế thì có sự điều chỉnh là các giảng viên ở các trường đại học cao đẳng.
Mà được điều động đến làm thi.
Ở địa phương thì nguyên tắc là đặt ra là các trường đại học không coi thi.
Các trường đại học địa phương không coi thi ở tại địa phương mà mình, địa phương của mình.
Mà phải đi coi thi ở nơi ở địa phương khác.
Tuy nhiên thì cũng có một số ý kiến.
Nó là các trường đại học như là Bách Khoa, các đại học lớn nhưng lại làm tại Hà Nội.
Nhưng mà đấy là các trường đại học trung ương, thì không thuộc địa phương.
Thì các trường mà thuộc địa phương.
Thì không coi thi ở địa phương mình.
Cái thứ hai là về khâu chấm trắc nghiệm.
Thì trước đây là mình giao, bộ giao cho các hội đồng coi thi ở địa phương.
Cụ thể là giám đốc sở trực tiếp thành lập hội đồng.
Và thành phần là các đồng chí là cán bộ giáo viên ở trường đó, địa phương đó, tỉnh đó tham gia.
Thì năm nay là thống nhất là bộ trực tiếp chỉ đạo cái công tác chấm trắc nghiệm.
Và giao cho các trường đại học trực tiếp là có mang điều kiện ra.
Giảng viên trực tiếp đến làm trưởng ban chỉ đạo, trực tiếp chấm.
Và bàn giao cái kết quả cho hội đồng chấm.
Và về phía sở tại là đơn vị hội đồng thi và ban chỉ đạo của tỉnh.
Sẽ trực tiếp lo các điều kiện cơ sở vật chất, các máy móc, các trang thiết bị.
Và các điều kiện để thực hiện đảm bảo an ninh an toàn cho cái kỳ thi này.
Ở tại điểm chấm trắc nghiệm.
Như vậy là cái việc chấm trắc nghiệm thì đã được là đưa một cách khách quan.
Một cái nhóm do hiệu trưởng.
Các trường đại học từ nơi khác được điều động đến để chấm trắc nghiệm.
Riêng về chấm tự luận thì đây cũng là một điểm chấm do địa phương trực tiếp chấm.
Tuy nhiên thì vì sao lại có điều này thì chúng ta thấy là nếu như chuyển cho đại học chấm.
Thì vì đại học cũng không đủ giáo viên để có thể đủ để chấm hết tất cả.
Cái số lượng đủ giáo viên cơ bản.
Giáo viên chuyên ngành thì có, nhưng giáo viên cơ bản những môn toán, môn văn.
Thì không phải là ở trường nào, trường kỹ thuật thì không có giáo viên văn.
Cho nên là Bộ cũng đã thống nhất là để cho các địa phương trực tiếp tổ chức chấm tự luận.
Và tăng cường công tác thanh tra kiểm tra và chấm kiểm tra.
Tất cả những bài thi được điểm cao đều được chấm lại trong cái bài chấm kiểm tra 5%.
Cái số lượng bài theo quy định.
Tương tự như vậy, cái quy trình chấm đảm bảo là chấm khách quan, hai vòng độc lập.
Một bài thi phải được hai cán giám khảo coi thi ở hai tổ chấm khác nhau.
Mà được khớp với nhau.
Cho nên là mà quy trình chấm.
Thì sẽ được giám sát chặt chẽ. Thì chúng tôi thấy là nếu tăng cường công tác giám sát.
Mà có sự phối hợp chặt chẽ với đại học, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra quy trình.
Rồi thanh tra chấm 5% cái số lượng bài và đặt ra cái yêu cầu chấm các bài điểm cao.
Thì những điều đó nó cũng làm giảm cái tính cục bộ địa phương.
Hoặc là những cái gian lận trong thi cử có thể đạt ra.
Thứ trưởng có chia sẻ gì với các thí sinh trước kỳ thi quan trọng này ạ?
Mong muốn với các em là cố gắng ôn tập thật tốt.
Về phía bộ thì đã xây dựng các cái văn bản, các quy chế.
Và tất cả các địa phương đã vào cuộc để chăm lo cho cái công việc này.
Kỳ thi thực sự là phải được nghiêm túc nhưng không căng thẳng.
Cho nên về phía nghiêm túc đối với người lớn, chặt chẽ đối với người lớn.
Nhưng mà các em thì cố gắng là tạo những điều kiện thuận lợi nhất cho các em.
Thì bây giờ là thi tại địa phương, tổ chức thi cố gắng là làm giảm cái vất vả cho các gia đình.
Giảm tốn kém là vì các em.
Mong muốn là các em cố gắng nhận thức điều này và thể hiện sự chăm lo của Đảng, Nhà nước.
Và thuận lợi để cho các em tổ chức đi thi để đạt kết quả tốt nhất bằng chính năng lực của mình.
Thì chúc các em là có những kỳ thi tốt, thành công.